Điều kiện để apply một cách đúng thời điểm. Bố mẹ phải nhảy vào cuộc, tức là phải đưa con đi học, phải tìm những cái chỗ để định hướng cho con và học cứ học nhiều đến mưa dầm thấm lâu.
Đến lúc kết quả tốt thì thi các chứng chỉ.
Ví dụ như là IELTS này, TOEFL hoặc SAT của Mỹ.
Hoặc đi các nước khác đấy, thi IELTS chẳng hạn, đi Anh, đi Úc.
Thì tất cả những cái đấy thực ra thi là lúc thi thôi.
Nhưng mà để mà thi kết quả tốt là anh phải có kiến thức.
Và kiến thức đấy là phải mưa dầm thấm lâu.
Đấy cũng phải một chặng đường dài trong vòng bao nhiêu năm.
Chứ còn nếu như là chuẩn bị gấp gáp quá thì cũng bất lợi cho các cháu.
Cho con du học có lẽ là mong muốn của hầu hết các bậc phụ huynh.
Để giúp con mở cánh cửa khám phá chi thức, khám phá thế giới.
Xong cho dù gia đình có hỗ trợ, tạo điều kiện đến đâu đi chăng nữa.
Thì những hành trình du học cũng đồng nghĩa với việc.
Con sẽ phải tự mình trưởng thành, tự mình đối diện với khó khăn.
Vượt qua những thách thức ngay từ giai đoạn chuẩn bị.

Vì nó là một quãng đường dài rất nhiều bước.
Thì có cả từ đầu là phải học để thi.
Như điểm IELTS, điểm TOEFL và điểm SAT.
Sau đấy thì mới từ những cái điểm đấy thì mới.
Vẫn phải cố gắng giữ điểm ở lớp cho cao để được GPA cho tốt.
Xong rồi nhưng mà trong lúc đấy thì vẫn phải cố để đi.
Viết bài luận và vừa phải xin các chứng chỉ các thứ của nhà trường.
Và làm hoạt động ngoại khóa nữa.
Những cái thời điểm mà bị stress nhất là lúc mà thi SAT.
Thì tại vì điểm các bạn rất cao.
Và mình thì phải thấy là mình cũng phải cố thế nào đấy để điểm.
Nó cũng được tầm tầm như các bạn.
Thế là em cũng mà học mãi mà thi thử nó vẫn không quá cao được như thế.
Thế là em cũng bị stress.
Đối với em, những thời điểm mà khiến em dễ bỏ cuộc nhất.
Sẽ thường là những thời điểm mà.
Thường là các thời điểm mà giấy tờ được nhắc đến.
Hoặc là các thời điểm mà việc chuẩn bị cho du học.
Bị trùng với.
Áp lực từ trường học.
Có những thời kỳ mà em đã bỏ hẳn, không tập trung vào hồ sơ du học.
Để tập trung vào các bài thi ở trên lớp.
Chính cái việc mà phải chuyển ưu tiên giữa hai việc đấy là cái việc khó nhất.
Mình không biết là mình nên tập trung vào cái nào.
Và nếu như mình tập trung vào du học nhiều quá thì.
Cũng có thể sẽ cảm thấy xa lánh dần các bạn bè trên lớp.
Em nghĩ là.
Cái quá trình du học là một cái quá trình mà các bạn.
Khi nộp hồ sơ.
Là để vừa để khám phá bản thân này.
Khi làm hồ sơ thì khám phá bản thân và cải thiện bản thân rất là nhiều.
Mọi sự chuẩn bị kỹ lưỡng đều luôn đem đến kết quả tối ưu.
Năm lớp 12, trong lúc các bạn đồng trang lứa.
Bận rộn ôn luyện để vượt qua những thách thức.
Của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển vào đại học.
Thì Phan Anh, Huyền Trang cũng như nhiều bạn trẻ khác.
Đã có được con đường đi cho riêng mình.
Đó là thời điểm các em đã nhận được kết quả.
Và những suất học bổng giá trị của các trường đại học.
Ở nhiều nước trên thế giới.
Đó chính là phần thưởng.
Là thành quả xứng đáng cho hành trình vất vả.
Để biến giấc mơ thành hiện thực.
Với phần đông các gia đình ở Việt Nam.
Việc cho con đi du học dựa vào học bổng xin được.
Là một trong những yếu tố quyết định.
Và ai cũng hiểu rằng.
Để có thể giành được một suất học bổng trị.

Sự chuẩn bị trong nhiều năm.
Tuy nhiên, ngoài yếu tố chuẩn bị này.
Một trong những điều kiện xin học bổng vô cùng quan trọng.
Đó là hồ sơ xin học bổng của bạn.
Phải thật sự gây ấn tượng đối với nơi mà bạn đăng ký.
Bạn nên biết rằng.
Các suất học bổng đều là niềm mơ ước.
Của hàng nghìn sinh viên có ý định du học giống bạn.

Bạn phải trở nên thật đặc biệt, thật độc đáo.
Và phải làm sao toát lên được bản ngã.
Mà chỉ riêng bạn.

Nhằm góp phần hoàn thiện các điều kiện xin học bổng.
Những điều này bạn hoàn toàn có thể rút ra.
Từ những kinh nghiệm sống hàng ngày.
Từ những cuộc hội thảo.
Và thậm chí là từ những cuộc trò chuyện xung quanh chủ đề cuộc sống.
Bạn cần phải xác định đâu là động cơ du học của mình.
Và cố gắng làm nổi bật lên điểm đó.
và cố gắng làm nổi bật lên điểm đó
Càng tốt trong các bài luận của mình.
Đúng là đa phần những học sinh nhận được học bổng.
Đều có sức học vượt trội.
Và điểm số khá cao.
Nhưng học bổng không phải chỉ dành.
Để trao cho những học sinh có điểm số cao.
Đa phần các chương trình học bổng.
Đều tìm kiếm các ứng viên toàn.

Nghĩa là một học sinh giỏi.
Nhưng chỉ quan tâm đến việc học và điểm số.
Thì thiếu các kiến thức, kỹ năng.
Giúp học sinh đó trở nên đặc biệt.
Thì khả năng nhận được học bổng cũng không cao.
thì khả năng nhận được học bổng cũng không cao
một câu lạc bộ âm nhạc thể thao hay kinh doanh

Đều có thể mang lại những lợi thế.
Cho bộ hồ sơ của bạn.
Trong trường hợp bạn không giành được một suất học bổng.
Tương đối ngay đầu vào.
Thì cũng không có nghĩa là cơ hội nhận được học bổng đã hết.

Trên thực tế, có rất nhiều trường và tổ chức.
Trao tặng học bổng cho sinh viên đạt thành tích.

Năm học.
Vì vậy nếu cố gắng, khả năng nhận được học bổng vẫn.

cả sau khi bạn bắt đầu chương trình học của mình.
ngay cả sau khi bạn bắt đầu chương trình học của mình
Ngoài việc cho con tập trung phát triển tiếng Anh.
Cùng con lên kế hoạch, vạch ra lộ trình thích hợp nhất.
Không ít phụ huynh đã tìm đến những đơn vị đào tạo.

Và chuyên gia giáo dục quốc tế.
Để được tư vấn, định hướng.
Cũng như lời giải cho bài toán chọn trường.
cũng như lời giải cho bài toán chọn trường

về trường tốt thì thực ra có rất nhiều tiêu chí
Để các gia đình và các em học sinh có thể lựa chọn.
Ví dụ như là có thể là về thứ hạng.
Về địa điểm, về chất lượng đào tạo.
Về đội ngũ giáo sư.
Hay là về cái đầu ra.
Học sinh có việc làm hay là về mức lương khởi điểm.
Tuy nhiên thì đối với tôi thì một trường tốt.
Là sẽ phải là trường phù hợp nhất.
Với học sinh đó.
Bởi vì mỗi một trình độ một học sinh khác nhau.
Cái chuyên ngành chọn học khác nhau.
Điều kiện tài chính mỗi gia đình sẽ khác nhau.
Và cái năng lực của học sinh nữa.
Vì vậy thì cái trường tốt nhất cho học sinh.
Có nghĩa là trường phải là phù hợp nhất với học sinh.
Trong thực tế.
Nhiều gia đình coi việc du học là bước ngoặt.
Quan trọng trong cuộc đời của con cái mình.
Mở ra một tương lai tươi sáng.
Và là điều kiện tốt nhất.
Để đem lại công danh sự nghiệp.
Cũng như tiền bạc cho các em sau này.
Tuy nhiên, nếu sai lầm.
Ngay từ khâu chuẩn bị thì tương lai.
Tươi sáng vẫn chỉ là một giấc mơ.
Hầu hết các cha mẹ cũng như là các học sinh.
Thì đều mong muốn rằng là.
Con em của mình sẽ đi du học.
Ngay sau lớp 12.
Các học sinh rất là.
Háo hức về cái việc đấy.
Thế tuy nhiên rằng là không phải ai cũng có một cái.
Sự chuẩn bị kỹ càng về mặt ngôn ngữ.
Về các bài thi chuẩn hóa.
Như là SAT, ACT, vân vân.
Và chính vì vậy.
Và cả học phí nữa.
Cũng nếu mà chúng ta không có chuẩn bị sớm.
Thì cái việc đi du học ngay sau lớp 12.
Đây là một khoản tiền rất là lớn.
Và không phải ai cũng có thể đạt được những cái chuẩn như vậy.
Không phải tất cả các sinh viên đều giỏi tiếng Anh sẵn.
Hoặc là đều có những cái bảng điểm đẹp.
Để mà có thể xin học bổng.
Hoặc là xin vào những cái trường của Mỹ.
Ở những cái top cao.
Bởi vậy có lẽ.
Mấu chốt của việc đi học.
Đại học nước ngoài thành công.
Đó là sự chuẩn bị.
Không chỉ về mặt tài chính.
Đó vẫn là sự chuẩn bị kỹ lưỡng về ngoại ngữ.
Về phương pháp học gần nhất.
Với cách dạy và học ở nước ngoài.
Là nghiên cứu và có chính kiến.
Với các vấn đề xã hội.
Các sở thích và hoạt động xã hội thật sự.
Mà không phải chỉ để lấy thành tích.
Cho vào CV xin học bổng.
Và dĩ nhiên.
Là phải có những nghiên cứu về.
Nghề nghiệp trong tương lai cho bản thân.
Từ hai góc độ.
Ngành nào sẽ mang lại công việc trong tương lai?
Và ngành nào phù hợp.
Mà mình có thể làm tốt nhất.